Gian hoạt động, trong khi Hà Nội nâng công suất tiêm vaccine lên hơn 300.000 mũi mỗi ngày.
Lãnh đạo tp hcm hôm qua cho biết, số ca tử vong ngày 9 tháng 9 đã giảm đáng kể.
Lần đầu tiên xuống dưới 200 từ khi thành phố thực hiện ai ở đâu ở yên đấy.
Hiện số f nhập viện mỗi ngày trên dưới 4 ca.
Chủ yếu không triệu chứng hoặc nhẹ, nhiều người được điều trị tại nhà.
F tử vong chủ yếu ở các bệnh viện tầng 2, 3 trong mô hình tháp 3 tầng điều trị mà thành phố đang áp dụng.
Các bệnh viện này chuyên tiếp nhận ca trung bình và nặng.
Nguy kịch, nhiều bệnh lý nền.
Số ca tử vong giảm do bệnh nhân nặng từ tuyến dưới chuyển lên tuyến cuối giảm.
F phục hồi tăng cao, mô hình điều trị F tại nhà và cộng đồng phát huy hiệu quả.
Tp hcm đã tiêm vaccine cho hơn 7,2 triệu người, trong đó trên 937 người tiêm đủ hai mũi.
Chính quyền đang tính từng bước nới lỏng biện pháp chống dịch, phục hồi kinh tế.
Quận 7, địa phương đầu tiên ở tp hcm công bố kiểm soát được dịch.
Sẽ cho 150 loại hình sản xuất, kinh doanh hoạt động lại.
Từ ngày 15 tháng 9.
Người có thẻ xanh covid được tự do đi lại trên địa bàn.
Hôm qua, công an thành phố thông báo shipper, nhân viên siêu thị, cửa hàng thực phẩm.
Được tăng thời gian lưu thông hàng ngày từ 5 giờ đến 21 giờ 30 phút.
Thay vì 6 giờ đến 18 giờ như trước.
Người dân quận 7 và Củ Chi được tự đi chợ một lần trong tuần.
Hôm ngày 8 tháng 9, dịch vụ ăn uống mang về được khôi phục sau 2 tháng tạm dừng.
Các cửa hàng được hoạt động từ 6 giờ đến 18 giờ hàng ngày.
Riêng cơ sở ba tại chỗ chỉ bán qua đặt hàng trực tuyến.
Các đơn vị cung ứng dịch vụ bưu chính, viễn thông, thiết bị tin học văn phòng.
Dụng cụ học tập được mở cửa cùng khung giờ trên.
Hai chợ đầu mối Bình Điền, Hóc Môn chưa buôn bán.
Song đã thành nơi tập kết, trung chuyển hàng hóa nông sản cung ứng cho nhân dân.
Trải qua trên dưới 2 tháng áp dụng chỉ thị 16 và nhiều lần phải gia hạn.
Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An tăng tốc tiêm vaccine.
Lên kế hoạch cho người tiêm đủ hai mũi đi lại, làm việc, sớm nới lỏng hoạt động bình thường.
Tp hcm đề xuất dùng thẻ xanh covid mười chín cho người dân đi lại, sản xuất.
Bình Dương cho người tiêm đủ vaccine ra đường khi kiểm soát được dịch.
Long An tính cấp giấy thông hành vaccine điện tử cho người đủ tiêu chuẩn.
Các tỉnh miền Trung vừa chống dịch vừa lo chạy bão Côn Sơn.
Cơn bão dự báo đổ bộ ngày 12 tháng 9, ảnh hưởng trực tiếp từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Mưa kéo dài đêm mùng 10 đến 13 tháng 9.
Tổng lượng 200 ba trăm năm mươi mm.
Khu vực bão tác động có hơn 4.000 ca F đang điều trị, khiến việc sơ tán tránh bão gặp khó khăn.
Đà Nẵng đang cách ly theo chỉ thị mười sáu.
Chính quyền hôm qua đã cho hàng trăm ngư dân ra ngoài để đưa tàu thuyền lên bờ.
Trang chống nhà cửa, gặt lúa chạy báo.
Nhiều tàu bè của ngư dân neo đậu trong âu thuyền, cửa vịnh bị hỏng hóc.
Nước tràn vào hoặc hà vẹm xanh bám chặt.
Chống dịch chưa xong giờ lo chống bão.
Nếu không có dịch thì mùa này đang đi đánh tôm ghẹ rồi.
Ông Vi Tấn Phước, ngư dân quận Sơn Trà than thở khi vừa cầu ghe lên bờ.
Hà Nội bước vào chiến dịch tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín lớn nhất từ trước đến nay.
Với mục tiêu tới 15 tháng 9 phủ toàn bộ mũi một cho người từ 18 tuổi trở lên.
Xét nghiệm diện rộng, tạo cơ hội nới lỏng dần cách ly xã hội.
Thủ đô đã nhận được 4,1 triệu liều vaccine.
Bộ Y tế đang cố gắng điều các nguồn, tăng nhập khẩu để thành phố thực hiện mục tiêu trên.
Nhận được sự chi viện của gần 4 nhân viên y tế các tỉnh thành và nguồn vaccine.
Hà Nội đã nâng công suất tiêm lên gấp đôi, mỗi ngày 300.000 đến 330.000 mũi.
Ngành y tế thủ đô thiết lập 1.500 dây chuyền tiêm chủng.
Các địa bàn được yêu cầu giảm bớt thủ tục hành chính, bố trí nhân lực làm việc toàn thời gian.
Và không giới hạn số người tiêm mỗi buổi.
Nhiều nơi như phường Cửa Nam, Hàng Gai, Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm tiêm đến gần nửa đêm.
Phương Cát Linh, quận Ba Đình áp dụng mô hình xét nghiệm luôn cho người đến tiêm vaccine.
Giữa lúc dịch bệnh đang căng thẳng, thì mới đây nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Công an quận Nam Từ Liêm đã kiểm tra và phát hiện tại số nhà 22 ngách 36 trên 31.
Tổ dân phố số 1, Mễ Trì Thượng, phường Mễ Trì, 13 người tụ tập đông người.
Vi phạm quy định phòng chống dịch bệnh và có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tại thời điểm kiểm tra, 13 đối tượng này đang tổ chức đánh bài ăn tiền.
Không thực hiện các quy định về phòng chống dịch bệnh như không đeo khẩu trang.
Sát khuẩn, không giữ khoảng cách.
Công an quận đã tiến hành kiểm tra và thu giữ các tăng vật liên quan đến vụ việc.
Gồm 6 bộ ba tú lơ khơ, 15 điện thoại di động và 27,8 triệu đồng tiền mặt.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận đang tiến hành tạm giữ các đối tượng.
Cùng tăng vật để tiếp tục điều tra làm rõ, hoàn thiện hồ sơ và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Ngoài ra, tổ công tác cũng phối hợp với Ủy ban Nhân dân phường Mễ Trì.
Lập hồ sơ xử phạt các đối tượng này theo quy định trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Cụ thể đề xuất xử phạt hai đối tượng theo điểm C khoảng 3 điều 12 Nghị định 177.
Và 11 đối tượng còn lại theo điểm A khoản 1 điều 12 Nghị định 177 của Chính phủ.
Ngày 11 tháng 9, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết, Phòng Cảnh sát hình sự PC02 vừa phối hợp với Phòng An ninh mạng.
Công an quận 1, Công an quận 8 bắt giữ 5 người để điều tra về hành vi làm giả con dấu.
Tài liệu cơ quan tổ chức và sử dụng giấy tờ giả để đi đường.
Những người này gồm Lâm Thạnh, 30 tuổi.
Nguyễn Hải Tú, 36 tuổi, cùng ngụ quận Bình Thạnh.
Bùi Minh Tân, 28 tuổi, ngụ quận 8.
Lê Văn Thanh, 28 tuổi, ngụ quận mười hai.
Và Huỳnh Minh Trực, 30 tuổi, ngụ quận Bình Tân.
Trước đó, các trinh sát hình sự phối hợp với tổ công tác công an quận 1.
Tuần tra kiểm soát trên đường, phát hiện nam thanh niên sử dụng giấy đi đường giả.
Để lưu thông mang tên Lâm Thạnh và thu giữ trên người thêm 20 giấy đi đường giả.
Tại cơ quan điều tra, người này khai tên Lâm Thạnh, do có nhu cầu nên lên mạng.
Đặt mua giấy đi đường qua tài khoản Facebook anh Thành.
Công an xác định tài khoản này do Nguyễn Hải Tú làm chủ tài khoản.
Người này giao bán giấy đi đường với giá 1 triệu đồng trên một giấy.
Thành mua và nhận giấy đi đường của mình xong.
Thì được Tú thuê đi giao các giấy đi đường cho khách.
Với tiền công từ 200 đến 400 nghìn đồng trên một giấy.
Từ lời khai của Thạnh, lực lượng công an mời làm việc với Tân, Tú, Thành.
Nhóm này khai nhận do dịch bệnh COVID-19 không có việc làm.
Nên cả nhóm bàn nhau làm giả giấy đi đường.
Kiếm tiền tiêu xài.
Tú và Thành lên mạng đăng thông tin và tìm khách hàng.
Tân nhận thông tin và làm giấy giả, còn Thạnh đi giao hàng cho khách.
Mỗi giấy đi đường được bán với giá 1 hai triệu đồng.
Khám xét nhà của những người này thuê tại số 294/2 Lưu Hữu Phước.
Phường 15 quận 8.
Lực lượng công an thu giữ gần 70 mẫu giấy đi đường.
Giấy xác nhận tiêm vaccine covid mười chín.
Và nhiều vật dụng có liên quan việc in ấn giấy tờ giả.
Công an tp hcm khuyến cáo người dân.
Cảnh giác với thủ đoạn làm giả, lừa đảo, mua bán giấy đi đường.
Giấy chứng nhận đã tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Không mua bán, tiếp tay cho những kẻ làm giả các loại giấy tờ này.
Nếu vi phạm sẽ bị xử lý theo quy định.
Đánh giá về các giải pháp Hà Nội đang triển khai.
Các chuyên gia khẳng định đây là giai đoạn tốt nhất để thành phố Hà Nội.
Đẩy nhanh mục tiêu hoàn thành tiêm mũi 1 vaccine phòng covid mười chín.
Cho 100 linh người dân từ mười tám tuổi trở lên, tạo miễn dịch cộng đồng.
Với phương châm vaccine tốt nhất là loại vaccine được tiêm sớm nhất.
Đồng thời sau khi thành phố kết thúc giãn cách xã hội.
Vẫn cần tiếp tục thực hiện nghiêm việc tuân thủ quy định 5K cộng vaccine.
Ngay sau khi thành phố triển khai chủ trương tiêm và xét nghiệm diện rộng.
Đặc biệt sau kế hoạch số 206 khubng.
Các đơn vị chức năng địa phương đã nhanh chóng vào cuộc.
Để hỗ trợ Hà Nội thực hiện mũi nhọn này, 11 tỉnh thành phố gồm Bắc Giang.
Bắc Ninh, Hưng Yên, Hà Nam, Vĩnh Phúc, Hòa Bình, Thái Nguyên, Hải Dương.
Thọ, Quảng Ninh, Hải Phòng đã và đang cử lực lượng y tế đến các quận huyện của Hà Nội.
Chiều tối ngày 8 tháng 9, đoàn cán bộ nhân viên y tế tỉnh Bắc Giang đã có mặt tại quận Long Biên.
Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bắc Giang Nguyễn Thị Thu Hương.
Trường đoàn y tế tỉnh Bắc Giang tham gia hỗ trợ phòng chống dịch covid mười chín.
Tại thành phố Hà Nội cho biết.
Đoàn nhân viên y tế tỉnh Bắc Giang gồm có 806 cán bộ, nhân viên y tế.
Tham gia công tác lấy mẫu xét nghiệm và tiêm chủng.
Toàn bộ nhân viên y tế trong đoàn 100% đã được tập huấn đầy đủ về công tác lấy mẫu.
Ngay trong đêm ngày 8 tháng 9, hơn 30 y bác sĩ tỉnh Bắc Ninh cũng đã có mặt hỗ trợ huyện Gia Lâm.
Lấy mẫu diện rộng, tiêm phòng vaccine ngừa covid mười chín.
Trong ngày 9 tháng 9, có thêm khoảng 100 nhân viên y tế tỉnh Bắc Ninh có mặt tại huyện Gia Lâm để hỗ trợ huyện.
Trong vòng 5 ngày, lực lượng y tế huyện Gia Lâm và nhân viên y tế tỉnh Bắc Ninh.
Sẽ lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ người dân đang sinh sống trên địa bàn huyện Gia Lâm.
Và tiêm vaccine phòng covid mười chín cho khoảng trên 150 người.
Ngay trong đêm ngày 8 tháng 9, lực lượng y tế tỉnh Bắc Ninh đã lấy hơn 200 mẫu xét nghiệm.
Cho người dân thôn Cam, xã Cổ Bi, đồng thời tiêm 150 liều vaccine phòng covid mười chín.
Cho người dân thị trấn Châu Quỳ.
Tại quận Đống Đa, từ 8 giờ ngày chín tháng 9 đã thần tốc triển khai việc tiêm vaccine cho người dân.
Và dự kiến hoàn thành trước ngày mười hai.
Với tổng là gần 86 liều vaccine.
Thời gian tiêm trong ngày không hạn chế tại 22 điểm trên địa bàn quận.
Và kể cả buổi tối để đảm bảo tiến độ theo quy định.
Tính đến ngày 8 tháng 9, toàn quận Đống Đa đã tiêm được 117.676 mũi đảm bảo an toàn.
Không có phản ứng nặng sau tiêm.
Được biết, để đến ngày 15 tháng 9, tổ chức tiêm phòng vaccine covid mười chín mũi một cho toàn bộ người dân.
Trên mười tám tuổi tại Hà Nội, Bộ Y tế sẽ cố gắng cao nhất để phân bổ cho thành phố.
Đủ số vaccine.
Để triển khai việc tiêm hiệu quả, các quận huyện đã và đang thống kê danh sách.
Số liệu cụ thể đến từng thôn, tổ dân phố, bố trí dây chuyền tiêm phù hợp.
Tính toán phương án tiêm buổi tối, bố trí cơ sở vật chất cho công tác tiêm chủng.
Đảm bảo không tập trung đông người.
Bên cạnh đó, các lực lượng tình nguyện cũng hỗ trợ để nhập dữ liệu tiêm vaccine cho người dân.
Theo Phó Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Phong, tất cả các đơn vị địa phương phải nỗ lực.
Cố gắng cao nhất, không có ngày nghỉ, thậm chí lấy mẫu xét nghiệm cả vào buổi tối.
Nhưng phải có tính kế hoạch và bảo đảm các điều kiện cần thiết, nhất là công tác phòng chống dịch.
Và sức khỏe cho đội ngũ cán bộ, nhân viên y tế.
Đồng thời căn cứ vào tình hình, cần linh hoạt trong điều động lực lượng tham gia lấy mẫu xét nghiệm.
Cố gắng trong thời gian ngắn nhất hoàn thành các nhiệm vụ lấy mẫu xét nghiệm diện rộng trên địa bàn thành phố.